Mưa rông đã bắt đầu quay trở lại miền Bắc, tuy nhiên cường độ giảm nhưng lượng mưa sẽ trong khoảng là từ 50 đến 100 mm.
Đặc biệt ở khu vực đồng núi Bắc Bộ thì nguy cơ ngập lụt sẽ xảy ra, trong đó nguy cơ sạt lở đất là rất cao.
Do sau khi thời điểm mưa lớn, kết cấu đất đá đã bị ảnh hưởng, khi bị tác động thêm bởi một đợt mưa mới sẽ dễ gây ra tình trạng sụt lún.
Quý vị xung quanh khu vực này thì cần đặc biệt chú ý để tránh thiệt hại về tính mạng cũng như tài sản.
Còn đối với khu vực Nam Bộ thì cũng đã bắt đầu xuất hiện mưa trên diện rộng từ chiều đến tối, dễ gây ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp đô thị.
Trong cơn rông có thể xuất hiện gió giật và sấm sét.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.